Vì cái nghề và vì niềm vui khi được nhìn thấy nụ cười từ những cặp đôi. Cùng cái chia sẻ những cái nỗi khó khăn thường ngày mà có những cặp đôi.

Có thể thì mình mang đến cho họ, hy vọng là họ sẽ tự tin hơn trong cuộc sống. Nếu như nhóm chụp ảnh cưới bình thường chỉ cần vài người.
Thì ở Thiện Tâm Charity có lúc lên đến 20 người.
Từ trang điểm, làm tóc cho đến hậu cần.
Tất cả đều cố gắng đem lại những khoảnh khắc đẹp nhất cho những cặp đôi.
Và luôn mang tiếng cười để họ quên đi mặt.

Làm việc với họ đó.
Thì họ quý nhóm lắm.
Họ rất trân trọng, họ cảm thấy họ vui.
Gì mọi người đều tôn trọng họ.
Không có coi họ như là.
Là khách hàng chẳng hạn.
Thì cái lúc chụp xong á, lúc mà mình trao album á.
Họ cầm album nhiều cặp.
Họ muốn khóc lắm, họ cảm động ghê lắm.
Vợ chồng em ưng nhau cũng đã mười mấy năm.
Nhưng mà cũng muốn.
Có hình đám cưới.
Để làm kỷ niệm mà với điều kiện.
Hai vợ chồng không đủ khả năng.
Ngày hôm nay em cũng nhờ.
Anh em, mấy người khuyết tật.
Anh em cũng đã làm qua.
Và cũng giới thiệu cho vợ chồng em.
Kunan bom.
Thì em cũng rất vui và rất cảm động.
Sau này con mình.
Nó nhìn nó biết được kỷ niệm này.
Thì nó cũng nghĩ.
Cha mẹ cũng.
Vất vả mà là.
Cố gắng làm như vậy thì.
Để làm kỷ niệm cho con.
Mình làm thiện mình giúp.
Thì mình không có nghĩ tới mình sẽ nhận lại chuyện gì đâu.
Nhưng mà trong cuộc sống á.
Thì giống như là có luật nhân quả vậy.
Mình cảm thấy có nhiều cái điều may mắn đến với mình.
Mình cảm thấy vui khi.
Khi mình đã làm những điều đó.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi.
Và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt.
Đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.

phòng xây dựng đảng
truyền hình nhân dân

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo